Hiện nay, tại thành phố Hồ Chí Minh đang rộ lên trào lưu sử dụng kính áp tròng ban đêm để điều trị các tật khúc xạ cho mắt.
Tuy nhiên, hiệu quả của loại kính này như thế nào và có thực sự cần thiết? Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Những năm gần đây, số lượng người cận thị gia tăng nhanh chóng do phải dành nhiều thời gian cho việc học, đọc sách hoặc sử dụng máy tính hơn là hoạt động ngoài trời.
Đây là em Mai Phương Nghi, học sinh lớp 5. Phụ huynh phải tranh thủ giờ nghỉ trưa đưa bé đi kiểm tra mắt vì thời gian gần đây mắt bé đã không thể nhìn rõ mặc dù đã đeo kính cận.
Còn đây là bé Phan Nguyễn Phương Anh, 11 tuổi nhưng bé phải mang kính gọng gần 10 đi ốp.
Khi không đeo kính, bé không thể nhìn rõ mọi vật xung quanh.
Tuy nhiên, sau khi sử dụng phương pháp Ortho-K.
Độ cận của bé đã giảm đi khá nhiều.
Phát hiện cháu bị nheo mắt á, mỗi lần xem phim á thì nheo thì mới đưa đi vô Sài Gòn khám. Sau 2 tháng rưỡi, từ 9 độ mấy còn 3 độ 25 và độ càng ngày càng giảm thì thấy rất là mừng. Ortho-K là phương pháp điều chỉnh tật khúc xạ tạm thời, có thể điều trị cận thị dưới 10 độ kèm theo độ loạn nhẹ.
Theo đó, người bị khúc xạ sẽ chỉ việc đeo kính tiếp xúc vào ban đêm trong lúc ngủ.
Phương pháp Ortho-K đó là một cái phương pháp chỉnh hình giác mạc.
Khi mà mình bị cận thì cái giác mạc của mình mỗi ngày nó mỗi cong ra ngoài.
Cái phương pháp này nó dùng cái cơ học để nó chỉnh lại cái mắt của bệnh nhân cho nó thẳng ở phần trung tâm.
Nó chỉnh không những là cái hình dạng của giác mạc.
Mà nó chỉnh cái quang học của mắt, nó rơi vào đúng cái điểm trung tâm của cái võng mạc.
Khi mà mình đeo kính gọng thì mình bị viễn thị chu biên.
Có nghĩa là mình trung tâm thì ánh sáng hội tụ nhưng vùng rìa thì nó không hội tụ.
Đó là lý do mà khi mà mình mang kính gọng, giác mạc của mình nó điều tiết liên tục.
Và nó dễ bị mỏi mắt và tăng cái độ cận.
Giá cho một cặp kính áp tròng ban đêm hiện nay khoảng 12 triệu đồng.
Và sẽ giảm dần qua các giai đoạn điều trị.
Đối với các bé dưới 18 tuổi, việc đeo kính áp tròng vào ban đêm.
Có lẽ là giải pháp phù hợp nhất để hạn chế tăng độ.
Tuy nhiên, phương pháp nào cũng có những ưu nhược điểm riêng.
Và không phải ai cũng có thể sử dụng kính Ortho-K một cách tùy tiện.
Đối với những trường hợp mà mang kính này.
Cần phải khám rất là kỹ, bởi vì mỗi người là có một cái độ khúc xạ khác nhau.
Không ai giống ai cả.
Vậy nên thì không thể là tự ý mua được.
Nếu mà mình bị khô mắt mà kinh niên đó.
Thì mình không dùng được cái Ortho-K.
Nhược điểm nói chung đó là cái vệ sinh kính.
Thứ hai nữa đó là cái việc lắp tháo kính ra đó.
Mình cũng phải hướng dẫn cho các phụ huynh học sinh.
Lắp tháo kính cho bé một cách đúng.
Thì sẽ không bị cái kính nó cạ vào giác mạc.
Nếu như mà trường hợp mà mình không sử dụng đúng đó.
Thì mình có thể bị viêm mắt.
Theo các chuyên gia về mắt.
Ortho-K chỉ là phương pháp điều trị tật khúc xạ tạm thời.
Vì thế, sau khi mắt đã không còn tật khúc xạ.
Người dùng vẫn sẽ phải đeo cách nhật thường xuyên.
Người sử dụng kính phải hết sức lưu ý.
Các chỉ dẫn của bác sĩ chuyên môn.
Cũng như theo dõi các thay đổi của mắt.
Trong suốt thời gian đeo kính.